Sau khi trải qua quá trình lấy ý kiến, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã ký tờ trình Chính phủ dự thảo nghị định về giảm 50% lệ phí trước bạ đối với các dòng ô tô sản xuất lắp ráp trong nước đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Hiện tại chỉ còn chờ chính phủ ký duyệt dự thảo nghị định của Bộ Tài chính và nếu thuận lợi rất có thể sẽ là thời điểm áp dụng ngay trong tháng 6 này.
Sau khi giảm, người dùng đăng ký lăn bánh các dòng xe lắp ráp trong nước sẽ chỉ cần đóng mức lệ phí trước bạ là 5 đến 6% tùy theo từng địa phương, dẫn đến giá lăn bánh của một số mẫu xe trong nước sau khi giảm lệ phí trước bạ sẽ rẻ đi từ vài chục triệu cho tới cả trăm triệu đồng so với trước đây.